Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho hành khách và an toàn cho các chuyến bay.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không không vận chuyển pin lithium.
Và thiết bị điện tử sử dụng pin lithium trên tất cả các chuyến bay.
Cụ thể, các hãng hàng không cấm vận chuyển lên tàu bay dưới mọi hình thức.
Pin lithium bị hư hỏng hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium không bị hư hỏng.
nhưng nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Chỉ được phép mang dưới dạng hành lý xách tay và tắt nguồn.
Cấm vận chuyển dưới dạng hành lý và hàng hóa ký gửi.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium hư hỏng nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Nhưng đã được thay pin bởi nhà sản xuất và không nằm trong danh sách bị triệu hồi thì không bị cấm vận chuyển.
Các hãng khuyến cáo hành khách lưu ý và tuân thủ quy định trên để đảm bảo an toàn cho chuyến bay.
Hành khách mang theo thiết bị điện tử có sử dụng pin lithium nằm trong danh sách bị nhà sản xuất triệu hồi.
Dưới dạng hành lý xách tay phải tắt nguồn thiết bị trước khi lên tàu bay.
Và trong toàn bộ thời gian bay, hành khách cần thông báo ngay cho tiếp viên hàng không.
Khi phát hiện các thiết bị có dấu hiệu bị hỏng hóc, nóng, tạo khói, bị mất hoặc rơi vào cấu trúc ghế trên tàu bay.
Hành khách cố ý làm trái quy định có thể bị từ chối vận chuyển và xử phạt theo quy định.